Thúy. Theo pháp luật, Bộ luật hình sự thì đã quy định là đối với cả người là mang thai thì cái mức án cao nhất là bị xét xử là.

Thế nhưng với tinh thần trách nhiệm, sự tinh thông nghiệp vụ và quyết tâm đi đến cùng sự thật, cuối cùng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã đưa được những đối tượng có liên quan tới vụ án ra trước ánh sáng.
Đặc biệt với số tài liệu chứng minh Ngô Thị Thúy có quãng thời gian bất minh vào ngày 28 tháng 5 năm 2014, bước đầu đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Tuy nhiên, để đấu tranh với một đối tượng mưu mô xảo quyệt, từng có tiền án và kinh nghiệm đối phó với cơ quan công an thì càng đòi hỏi hơn nữa sự kiên trì, quyết tâm của những người làm công tác điều tra phá án.
Trước những bằng chứng không thể chối cãi, Ngô Thị Thúy buộc phải thừa nhận có liên quan đến cái chết của chị Nguyễn Thị Toàn.
Thúy khai xuất phát từ việc ghen tuông với vợ của người tình và muốn được rộng đường quan hệ với Chính, nên chị ta đã lên kế hoạch đầu độc vợ Chính.
Mặc dù thừa nhận việc đầu độc nạn nhân, nhưng đối tượng lại tỏ thái độ bất hợp tác trước các câu hỏi về loại độc chất đã sử dụng cũng như nguồn gốc của chúng. Dẫn đến cái việc làm của chị đến một cái hành vi sai trái như thế. Đối tượng khai là đối tượng sử dụng thuốc diệt chuột dạng lỏng và mua ở Sơn Tây dẫn giải.
Vậy chị ta xin được khai lại. Lần này Thúy khai, độc chất chị ta sử dụng đầu độc chị Nguyễn Thị Toàn là bả cho cyanua xin từ chồng nạn nhân.
Đối diện với lời khai của Thúy, Chính thừa nhận có cho Thúy một viên bả chó cyanua, nhưng không biết chị này dùng vào mục đích gì.
Trả lời câu hỏi của điều tra viên về nguồn gốc số bả chó cyanua thì Chính khai được Thúy mua giúp.
Còn Thúy khai sau khi được Chính đặt vấn đề nhờ mua bả chó cyanua để đánh đuổi đám chó thường đi bậy qua lán trâu.
Thì Thúy đã liên lạc với một người tên Bao ở huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội và được anh này bán cho hai viên bả chó cyanua.
Số bả chó cyanur này Thúy đã đưa lại cho Chính.
Trước lời khai nhỏ giọt, có phần đùn đẩy trách nhiệm cho nhau giữa Thúy và Chính, khiến cơ quan điều tra không khỏi nghi ngờ về việc có sự tiếp tay của người chồng trong vụ án này.
Để giải đáp nghi vấn trên, cơ quan điều tra một mặt khẩn trương xác minh thông tin về người đàn ông đã bán bả chó cyanur cho Thúy.
Để chứng thực lời khai của đối tượng.
Mặt khác sử dụng chiến thuật hỏi cung, dương đông kích tây để Thúy và Chính bộc lộ hết bản chất.
Tiếp đó, Chính thừa nhận việc nhờ Thúy mua bả chó cyanua và đã nhận được hai viên bả chó cyanua từ Thúy.
Một viên chính đã dùng vào việc đánh bà chó, nhưng không có con chó nào trúng độc.
Viên còn lại một thời gian sau, Thúy xin.
Nên Chính đã cho.
Chính thừa nhận việc quan hệ bất chính nhưng chưa bao giờ có ý định bỏ vợ để lấy Thúy.
Chính viện dẫn sự vô can của mình tới cái chết của vợ bằng hai lý do.
Thứ nhất, sáng ngày 28 tháng 5, anh ta ở nhà sửa bếp nên chị Toàn mới ra chăn trâu thay chồng.
Việc chính sửa bếp có gia đình và hàng xóm làm chứng.
thứ hai là anh ta đã bỏ vợ để thúy
Ta cũng bị trúng độc đến thập tử nhất sinh.
Chính cho rằng bản thân anh ta cũng là nạn nhân trong vụ việc này và đề nghị cơ quan công an sớm làm sáng tỏ vụ việc, đưa kẻ thù ác ra trừng trị trước pháp luật.
Cuối cùng Chính tiết lộ thêm thông tin.
Từ ngày 27 tháng 5, tức là trước khi xảy ra vụ án một ngày.
Thì Thúy có liên lạc với anh ta và biết việc chị Toàn sẽ ra lán chăn trâu.
Thay cho chồng ở nhà sửa bếp.
Cơ quan công an nhanh chóng tìm được người đàn ông tên Bao và anh này xác nhận việc có bán cho Thúy hai viên bả chó cyanua với giá 100.000 đồng một viên.
Khi giao hàng, Bao cũng nói rất rõ với Thúy, đây là chất cực độc với con người.
Thúy bảo dùng để đánh bả chó.
Ban đầu thì Thúy khai là cái đấy để mua về để mục đích là dùng để đánh bà chó.
Vì xung quanh nhà Thúy rất nhiều chó.
Đơn vị yêu cầu là phải xác minh rõ xung quanh có bao nhiêu con chó và bao nhiêu con chó đã bị chết.
Thì chúng tôi đã xác minh rất rõ.
Xung quanh nhà Thúy, khu đấy là khu làng xóm, rất nhiều nhà nuôi chó mà không hề có con chó nào chết.
Tổng hợp lời khai của Bao và kết quả xác minh lời khai của Chính.
Ban chuyên án nhận thấy.
Lời khai của Chính tới thời điểm hiện tại là logic và phù hợp với diễn biến vụ việc.
Nên cơ quan điều tra sẽ tập trung vào việc chứng minh hành vi phạm tội của Ngô Thị Thúy.
Đối diện với những lời khai không khác nào từ chính.
Ngô Thị Thúy có vẻ như mất phương hướng và hết ý chí đối phó.
ngô thị thúy có vẻ như mất phương hướng và hết ý chí đối phó
thúy khai sau khi xin được viên bà chó từ chính thì chị ta dùng một nửa để thử nghiệm trên chính đàn vịt mà vợ chồng chính nuôi gần lán châu

theo thì thúy đã xuất hiện trong đoạn rừng rỉ thông chạy

nhưng thúy vẫn đồng ý với giữa châu thay chồng nên thúy quên giữ phần của châu thay chồng
Phạm với hành vi phạm tội của.